Xin chào quý vị và các bạn đã đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, việc Quốc hội thông qua gói hỗ trợ gần 350.000 tỷ đồng.
Đã đáp ứng những nhu cầu mong muốn cho cộng đồng doanh nghiệp.
Để tìm hiểu thêm về gói hỗ trợ này, chúng ta sẽ cùng gặp tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền.
Chuyên gia tài chính, ngân hàng để cùng đồng hành với tiêu điểm kinh tế ngày hôm nay.
Xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình. Gói chính sách tài khóa tiền tệ được coi là chưa có tiền lệ lên đến 350.000 tỷ sẽ thực hiện 5 nhiệm vụ tài khóa và 7 nhiệm vụ tiền tệ nhằm góp phần khắc phục những
Từ phát hành cổ phiếu này nè, đó, người ta sẽ đầu tư phát triển mà người ta sẽ tạo đà phát triển. Nhưng mà.
Vừa rồi mình thấy rồi đó, có những rất là nhiều.
Cái cổ phiếu mà doanh nghiệp làm ăn rất là tệ và thậm chí là không có một cái dự định phát triển gì cho tương.
Lại hết, giá nó vẫn tăng bình thường. Như vậy thì tiền đổ vào đây, hàng thì không có.
Tiềm năng phát triển trong tương lai cũng không. Như vậy thì buộc là như vậy thì tương lai nó sẽ dẫn đến lạm phát.
Dạ vâng, trong gói hỗ trợ lần này thì theo tôi được biết là có gói tiền tệ 40.000 tỷ là hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Vậy đó là những hỗ trợ gì vậy thưa tiến sĩ? Trong mấy cái gói mà chính phủ ban hành đó.
Thì tôi thích nhất là cái gói mà 40.000 tỷ hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Đó là cái hỗ trợ này chính là gì nè?
Có nghĩa là những cái doanh nghiệp nào mà có những cái dự định đầu tư sản xuất kinh doanh.
Mà đi vay tiền ngân hàng đó, đúng không? Thì chính phủ sẽ hỗ trợ 2% cái lãi suất.
2% lãi suất.
Thì cái này nó làm cho doanh nghiệp mạnh dạn hơn.
Bây giờ ví dụ như đầu tư.
Thì tất nhiên là doanh nghiệp sẽ thiếu tiền, mà trong cái giai đoạn này họ thiếu tiền rất là nhiều.
Cho nên buộc lòng họ vay. Cho nên là chính sách tiền tệ mình mở rộng, nghĩa là họ vay với lãi suất thấp rồi.
Thứ hai là mình hỗ trợ thêm cho họ 2% đó.
Đấy, như vậy thì họ sẽ mạnh dạn để đầu tư sản xuất kinh doanh hơn. Đó, và nó kết hợp với cái vấn đề về.
Mở rộng cái.
Cái tài khóa liên quan đến vấn đề đầu tư cơ sở hạ tầng thì doanh nghiệp á.
Sẽ có cái thị trường để đầu tư.
Đó, rồi là khi họ đầu tư.
Họ đi vay ngân hàng và họ được hỗ trợ cái này nữa thì cái chi phí của họ thấp.
Cho nên nếu tôi làm ăn mà thì tôi cũng sẽ mạnh dạn đầu tư.
Bởi vì tuyệt vời, phải không? Tức là chính phủ còn tạo ra thị trường thông qua chi đầu tư công.
Rồi khi mà tôi đi vay tiền về để tôi đầu tư thì tôi lại được hỗ trợ cái lãi suất đó.
Quá hay, đúng không? Cái này quá tuyệt vời, cho nên doanh nghiệp sẽ mạnh dạn hơn và tôi đánh giá rất là cao.
Cái gói này nhưng mà 40 tỷ thì ngàn tỷ tôi thấy ít quá, cái này phải nhiều nhiều hơn chút.
Trong gói hỗ trợ lần này, gói tài khóa là 291.000 tỷ, trong đó hỗ trợ giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng.
Áp dụng với những nhóm hàng hóa, dịch vụ đang áp dụng mức thuế suất thuế giá trị gia tăng 10% còn 8%.
Đồng thời tăng chi đầu tư phát triển từ nguồn ngân sách nhà nước tối đa 100.
Tỷ tập trung trong 2 năm.

Tỷ đồng vốn đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Để phát triển kết cấu hạ tầng, giao thông, công nghệ thông tin, chuyển đổi số.
Ngoài ra còn hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động có quan hệ lao động đang ở thuê, ở trọ.
Làm việc trong các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu vực kinh tế trọng điểm, sử dụng khoảng 6.000.
Tỷ đồng từ nguồn tăng thu, tiết kiệm chi ngân sách trung ương năm 2000.
Đồng thời tăng hạn mức bảo lãnh chính phủ đối với trái phiếu phát hành trong nước cho Ngân hàng Chính sách Xã hội tối đa 38.
Tỷ đồng để cho vay hỗ trợ giải quyết việc làm học sinh, sinh viên, các cơ sở giáo dục mầm non.
tiểu học ngoài công lập, cá nhân vay mua, thuê mua nhà ở xã hội, xây dựng mới hoặc cải tạo, sửa chữa nhà ở theo.
Chính sách về nhà ở xã hội.
Thưa tiến sĩ, chính sách tài khóa, tiền tệ hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế xã hội năm 2000.

Ngoài khung khổ chính sách tài chính, tiền tệ.
Đã được Quốc hội quyết định. Vậy liệu có rủi ro gì cho nền kinh tế không, thưa ông?
Cái việc mà chính phủ cần làm bây giờ á là phải tuyên bố cái chính sách kiểm soát dịch một cách ổn định lâu dài.
Không thay đổi chứ không có tùy tình hình.
Tôi nói thật là tôi không thích cái.
Cái chính sách mà gọi là kiểm soát dịch tùy tình hình là bởi vì mình hiểu nôm na như thế này nè.
Cái chính sách của bất kỳ chính phủ nào cũng vậy thôi, nó chính là cái môi trường kinh doanh của doanh nghiệp.
Mà doanh nghiệp muốn đưa ra cái chiến lược kinh doanh và muốn đưa ra cái kế hoạch kinh doanh thì.
Họ phải nắm, họ phải chắc chắn về cái môi trường kinh doanh.
Cái gì không chắc chắn chính sách họ phải chắc.
Và khi mà họ biết là chính phủ sẽ kiểm soát dịch.
Theo cái hướng là thích ứng an toàn.
Ổn định thì họ sẽ có một cái kế hoạch kinh doanh để mà nó phù hợp với cái chính sách đó.
Chứ còn bây giờ chúng ta cứ nói tạm thời mà chúng ta chưa có tuyên bố rõ ràng thì doanh nghiệp rất là khó.
Để mà họ lên một cái kế hoạch kinh doanh. Như chẳng hạn như tôi nói lỡ tôi đầu tư.
Tôi vừa đầu tư xong.
Thì lỡ ổng mai mốt ổng đóng mở cái kiểu giống như năm rồi nữa thì sao? Mà nhiều người ta đang lo như vậy.
Cho nên tôi nghĩ là điều quan trọng nhất bây giờ chúng ta phải tuyên bố một cái chính sách.
Để cho cái cộng đồng doanh nghiệp họ cảm thấy yên tâm hơn, họ yên tâm hơn với cái hoạt động họ đầu tư.
Thì cái chính sách này nó mới phát huy hiệu quả.
Thưa tiến sĩ, không riêng gì Việt Nam, nhiều nền kinh tế khác trên thế giới cũng đã có các gói hỗ trợ phát triển kinh.
Tế với quy mô khác nhau.
Vậy tiến sĩ đánh giá thế nào với gói hỗ trợ của Việt Nam đang ở mức nào?
Liệu đã hợp lý hay chưa?
Nhiều quốc gia cái gối người ta lớn lắm.
Mình tính sơ sơ tôi thấy khoảng 4% GDP, cái gói này nó không có lớn, nó rất là nhỏ.
Đó là cái thứ nhất mà mình muốn nói là nó không có lớn gì cả, chứ đừng nghĩ là nó lớn, nó không có lớn.
Không là bao nhiêu cả.
Cái thứ hai là đây là cái gói này mình chia rất là thận trọng chứ không giống như các nước.
Các nước người ta phát tiền mặt mà, hỗ trợ cho người lao động là phát tiền mặt luôn.
Đấy, ví dụ vậy đó, người ta tung tiền ra để mà người ta kích cầu luôn. Đấy, còn mình á, mình không có tung vậy.
Mình chỉ giảm VAT thôi chứ mình không có tung tiền kích cầu. Mà mình hiểu nôm na vậy đó.
Chỉ hỗ trợ cho một số đối tượng gặp khó khăn. Đó.
Đó. Rồi cái thứ hai á là cái không gian tài khóa mình còn.
Thí dụ như là cái nợ công của mình á, hiện nay á, nợ công trên GDP của mình á, mình có 40% thôi.
Nhưng mà cái trần mà mục tiêu mà Quốc hội mà cho chính phủ Việt Nam á, đó là 50.
Có nghĩa là không gian tài khóa của mình á, là còn khoảng 10% GDP, mà cái gói này có 4%.
Không ăn thua gì cả.
Cho nên tôi nghĩ về mặt vĩ mô chi hết cái gói này luôn thì vẫn ổn định bình thường, không có vấn đề gì hết. Cái.
Cái chính đó, đó là vấn đề quản lý cái đầu cơ đó. Đó.
Và quản lý cái thất thoát á, và đảm bảo là tiền tung ra mà hàng hóa dịch vụ nó có.
Tập trung vào các dự án đầu tư có hiệu quả thì cái đó nó mới tạo tiền đề phát triển lâu dài.
Cho nên tôi nói là cái gói này á, xét quy mô là cũng không có lớn.
Mà xét về cái khả năng tài khóa là mình dư sức.
Có 4% GDP, trong khi đó bây giờ mình còn 10% đó, để mình sử dụng đó.
Mà mình sử dụng chưa có hết.
Đấy, ý cho nên tôi nói là chính phủ làm cái gói còn mạnh hơn nữa.
Thì tôi nghĩ nó sẽ còn tốt hơn.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai, chính sách tiền tệ, tài khóa phải gắn chặt với nhau, thúc đẩy hỗ trợ phát triển.
Tránh để xung đột, mâu thuẫn, có như vậy mới có thể phát huy được hết hiệu quả của gói hỗ trợ này.
Một lần nữa, xin gửi lời cảm ơn tới tiến sĩ Huỳnh Thanh Điền đã tham gia chương trình này.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau, trong năm mới năm Nhâm Dần.